Tin quốc tế, liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine, Bộ Quốc phòng Nga ngày 18 tháng 4 thông báo các lực lượng nước này đã triển khai đợt không kích quy mô lớn trong đêm nhằm vào các cơ sở và mục tiêu quân sự của Ukraine.
Bộ Quốc phòng Nga thông báo đã sử dụng lực lượng không quân, lực lượng tên lửa, hệ thống pháo và phòng không nhằm vào hàng trăm mục tiêu ở Kharkov, Zaporizhia, Donetsk và cảng Mykolaiv.
Cụ thể, không quân Nga đã bắn phá 108 khu vực tập trung lực lượng và trang thiết bị của Ukraine, trong khi lực lượng pháo binh Nga cũng tấn công 315 mục tiêu quân sự khác.
Liên quan đến hoạt động sơ tán dân thường, Ukraine hôm qua thông báo tiếp tục dừng hoạt động sơ tán người dân khỏi các thành phố và thị trấn chiến tuyến tại khu vực phía đông nước này do chưa đạt được thỏa thuận với Nga.
Các hành lang nhân đạo từng nhiều lần phải tạm dừng, song đây là lần kéo dài nhất.
Trong khi đó, người phát ngôn của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết Ankara đang tiếp tục nỗ lực.
Đưa Moscow và Kiev vào bàn đàm phán, song hiện tình hình vẫn còn phức tạp.